Từ đêm 8 tháng 5 đến dạng sáng nay 9 tháng 5, trên địa bàn các tỉnh Phú Thọ, Thái Nguyên và Yên Bái.
Đã xảy ra mưa lớn kèm theo gió lốc, gây thiệt hại lớn về nhà cửa và tài sản.
Sau đây là tổng hợp nhanh của chúng tôi.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ.
Mưa to kèm rông lốc đã gây tốc mái, hư hỏng, thiệt hại hơn 1 ngôi nhà, trường học, bệnh viện.
Gần 400 hectare lúa và hoa màu bị ngập úng, một cột thông tin bị gãy đổ.
Đặc biệt tại xã Phú Lạc và Hương Lung, huyện Cẩm Khê, mưa rông đã làm 3 người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, lãnh đạo các huyện đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Bị ảnh hưởng đã xuống hiện trường kiểm tra, thống kê thiệt hại.
Đồng thời huy động các đoàn thể trong khu dân cư hỗ trợ các hộ bị thiệt hại di rời tài sản.
Dọn dẹp và sửa chữa lại nhà cửa, sớm ổn định lại cuộc sống.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thái Nguyên.
Trận mưa kèm rông kèm lốc xuất hiện trong đêm tám tháng 5 đã khiến 4 người bị thương.
Hơn 1.800 ngôi nhà bị tốc mái và hư hỏng nặng, 13 cơ sở giáo dục bị hư hỏng.
Mươi cột điện bị gãy đổ, 267 hectare diện tích nông lâm nghiệp bị thiệt hại.
Cùng nhiều công trình nhà nước bị hư hỏng.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng gần 22 tỷ đồng.
Hiện việc ảnh hưởng, thiệt hại vẫn đang được các địa phương tiếp tục thống kê số liệu.
Lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên đã chỉ đạo các địa phương huy động lực lượng theo phương châm bốn tại chỗ.
Khẩn trương giúp nhân dân khắc phục thiệt hại, sớm ổn định cuộc sống.
Đối với những cơ sở giáo dục bị thiệt hại nặng.
Lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên cũng yêu cầu nhà trường tích cực khắc phục hậu quả.
Và sớm có phương án để đưa học sinh trở lại trường.
Mưa rông xảy ra chiều và tối ngày 8 tháng 5 ở huyện Tam Chấu, huyện Mù Cang Chải.
Đã làm một người bị thương, 322 ngôi nhà bị hư hỏng tốc mái.
Ngay sau khi xảy ra mưa rông, chính quyền địa phương đã thành lập các đoàn công tác xuống địa bàn.
Chỉ đạo lực lượng tại chỗ hỗ trợ gia đình có người bị thương.
Và giúp các gia đình có nhà bị tốc mái khắc phục nhà ở.
Đồng thời tổng hợp thống kê thiệt hại giúp nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Trước đó đêm 22 dạng sáng ngày 23 tháng 4.
Mưa lốc đã làm một người chết, gần 800 ngôi nhà bị hư hỏng, thiệt hại khoảng 8,5 tỷ đồng.